Các chiến sĩ biên phòng ở tỉnh Sơn La đang ngày đêm bám trụ nơi biên giới, kiểm soát chặt chẽ từng đường mòn lối mở.
Dù gặp không ít khó khăn, gian khổ, song mỗi người đều nỗ lực với quyết tâm cao nhất là sớm phát hiện và ngăn chặn không cho dịch bệnh COVID-19 xâm nhiễm vào địa bàn.
Cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Triềng On đã thành lập ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh và triển khai 3 vị trí kiểm tra, kiểm soát y tế gồm.
Trạm biên phòng Cửa Phụ Nà Cài, trạm kiểm soát biên phòng Keo Muông và mốc 230, trải đều trên địa bàn các xã mà đồn quản lý.
Với cái tinh thần là chống dịch như chống giặc thì cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Trường On quyết tâm là ngăn chặn dịch bệnh ngay từ biên giới.
Không để dịch bệnh lan vào biên giới cũng như là ảnh hưởng đến cái công tác phòng chống dịch bệnh của các cấp các ngành hiện nay.
Tại các đường mòn lối mở, đơn vị thành lập riêng một tổ công tác cơ động, thường xuyên tuần tra kiểm soát vào ban đêm.
Để tăng cường hiệu quả công tác chống dịch, các cán bộ chủ chốt của đồn cũng trực tiếp tham gia công tác tuần tra kiểm soát tại các chốt kiểm tra, kiểm soát y tế của đơn vị. Là ngày hôm qua.
Gió và mưa đá thì cái lều bạt của anh em tôi là bị sập. Thế là trong đêm mưa gió là vẫn phải dựng bạt, nên là cũng vất vả, quần áo anh em thì ướt hết. Với bản thân là người chiến sĩ bộ đội biên phòng thì xác định nhiệm vụ chính trị là nhiệm vụ quan trọng và bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới của Tổ quốc.
Cho đến nay, tỉnh Sơn La chưa ghi nhận trường hợp nào mắc covid mười chín.
Cùng với các lực lượng khác, các chiến sĩ biên phòng đang quyết tâm nỗ lực làm tốt nhất công tác phòng chống, ngăn chặn sự xâm nhiễm của dịch bệnh vào địa bàn.